Với mong muốn góp phần tháo gỡ những khó khăn cho công tác tuyển sinh của trường tư thục.
Ngày 26 tháng 4, hội thảo tuyển sinh trường tư thục, thực trạng và giải pháp đã được tổ chức tại Hà Nội.
Đại diện nhiều trường tư thục ở Hà Nội cùng chia sẻ vấn đề khó khăn nhất của họ là tuyển sinh đầu cấp.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt đề án tuyển sinh đầu cấp năm 2020.
Theo đó, thời gian tuyển sinh đầu cấp vào lớp 1, lớp 6 bắt đầu từ ngày 1 tháng 7.
Căn cứ theo các mốc thời gian quy định, phụ huynh lựa chọn hình thức đăng ký dự tuyển cho con em mình theo đúng độ tuổi.
Tất cả các trường tư và trường công trên địa bàn thành phố Hà Nội đều phải tuyển sinh theo mốc thời gian này.
Nếu trường nào tuyển sinh trước sẽ bị xử lý nghiêm.
Tại hội thảo, nhiều đại diện trường tư thục cho rằng như vậy sẽ khiến công tác tuyển sinh của các trường tư thục gặp nhiều khó khăn.
Và ở trong thế bị động.
Nhưng nếu như bây giờ các trường ngoài công lập mà không được phép tuyển sớm.
Chỉ tuyển cho một cái khung nhất định như các trường công lập.
Thì tôi nghĩ là cái đấy là không đúng với đặc thù của các trường ngoài tư thục.
Và như vậy thì các trường tuyển sinh rất khó khăn.
Nếu các trường tư thục phải tuyển sinh cùng một khoảng thời gian với các trường công lập.
Thì một là sẽ tạo ra một cái ồ ạt đông đúc lại chen chúc xếp hàng.
Thì nó lại tạo lại cái cảnh nó không hay lắm.
Và nếu như các trường tư thục mà tuyển sinh trước.
Theo cái kiểu giãn thời gian ra để đáp ứng cái nhu cầu của phụ huynh.
Để phụ huynh yên tâm hơn thì tôi nghĩ là sẽ tốt cho cha mẹ học sinh.
Nhưng mà sợ lúc đó rồi thì các trường tư thục lại mang tiếng là vượt rào.
Để giải bài toán khó khăn trong tuyển sinh đầu cấp.
Đại diện các trường tư thục như Đoàn Thị Điểm, Ban Mai, Lương Thế Vinh.
Bày tỏ mong muốn được tự chủ trong tuyển sinh.
Lý do là vì các trường tư phải tự lo cơ sở vật chất.
Tiền lương trả cho người lao động thì cần tự chủ trong tuyển sinh.